An toàn thực phẩm này, rồi là cây trồng này, rồi là vệ sinh dịch, rồi vụ vệ sinh dịch tễ, rồi là bảo vệ thực vật này. Thế thì bản thân khi tôi liên hệ mà thậm chí liên hệ đến lãnh đạo của các vụ cục đó thì họ cũng bảo là ở bộ chúng tôi vụ khác, cục khác là phụ trách vấn đề này. Cho nên là chúng ta yếu, hiện nay là yếu trong mối quan hệ giữa các vụ cục trong cùng một bộ, giữa các bộ trong cùng một chính phủ. Trước tình hình đó, từ đầu năm 2018, Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành đẩy mạnh cắt giảm thủ tục kiểm tra chuyên ngành.
Kết quả là ngay trong năm 2018, các bộ ngành đã sửa đổi, bổ sung 82 văn bản về kiểm tra chuyên ngành.
Trong đó có thể kể đến những văn bản tháo gỡ một phần vướng mắc cho doanh nghiệp.
Như thông tư 07 của Bộ Khoa học và Công nghệ cắt giảm hơn 90% số mặt hàng phải kiểm tra chất lượng trước khi thông quan.
Nghị định 15 năm 2018.
Về an toàn thực phẩm, cắt giảm hơn 95% số lô hàng nhập khẩu phải kiểm tra nhà nước về an toàn thực phẩm.
Tính tới tháng 5 năm 2019, các bộ đã trình 29 văn bản, cắt giảm 3.425 trên 6.191 điều kiện kinh doanh.
Cùng với đó, 6.776 trên 9.926 dòng hàng phải kiểm tra chuyên ngành đã bị cắt giảm hoặc đơn giản hóa.
Giúp tiết kiệm hơn 18 triệu ngày công, tương đương trên 6.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, không phải văn bản nào cũng thực sự có lợi cho doanh nghiệp.
Trước đây, thủ tục kiểm tra formaldehyde là thủ tục kiểm tra chuyên ngành trước thông quan.
Mỗi lô hàng, doanh nghiệp tốn 2,2 triệu đồng kiểm tra mẫu, thời gian trong vòng một ngày.
Tới nay, sau tuyên bố cắt giảm của Bộ Công Thương, thủ tục này chuyển sang kiểm tra sau thông quan.
Tổng chi phí doanh nghiệp phải trả là 7 triệu đồng và thời gian thực hiện tăng gấp 3.
Kết quả cải cách, cắt giảm thủ tục như thế này mang tới sự thất vọng cho doanh nghiệp.
Chuyển qua sau thông quan đấy là một cái chủ trương đúng, nhưng nó lại bị có một số các trường hợp là không biết vô tình hay cố ý.
Mà các cơ quan quản lý chuyên ngành đấy gây thủ tục nó còn khó hơn trước sự thay đổi.
Và sau thông quan thì nó nhiều hơn rất là nhiều, nó tăng gấp 3 gấp 4 lần kể vào thời gian chi phí.
Thì đấy cũng là một cái ví dụ rất là không có tích cực tí nào trong cái việc cải cách.
Theo quy định, dấu hợp quy phải theo từng lô hàng.
Nhưng doanh nghiệp này.
Mỗi năm nhập hàng trăm vận đơn, có in cũng không xuể.
Vì vậy cuối cùng, dấu hợp quy chuẩn cũng chỉ để trình cơ quan nhà nước cho đủ thủ tục.
Theo cái hướng dẫn thì là theo từng vận đơn, thì vậy thì trên cái dấu hợp quy đó phải có số của từng lô hàng thì nó mới đúng.
Thế nhưng mà tính đi tính lại thì nếu mà in lẻ như thế thì doanh nghiệp cũng rất là tốn kém.
Vì cái in nhỏ thì chi phí nó tốn lắm, bởi vì người ta mất một cái chế bản in mà.
Thì tôi cũng in nhiều và cũng in chung chung thôi, gọi là.
Là hình thức là mình có dấu hợp quy.
Đấy là cái hình thức.
Nhưng mà khi in rồi thì bây giờ sản phẩm tôi thực chất là in rất là nhiều nhưng mà cũng không biết dán vào đâu.
Trong số những mặt hàng gặp vướng mắc ở khâu thông quan.
Có nhiều mặt hàng có tính mùa vụ như nông sản hay thậm chí cả hàng dệt may, da dày.
Và với doanh nghiệp thông quan những mặt hàng này, mỗi ngày chậm là một ngày lo.
Nhưng cái mà doanh nghiệp lo lắng hơn cả là những rào cản ngày càng tinh vi hơn.
Siết chặt doanh nghiệp hơn.
Trước đây, danh sách kiểm tra chuyên ngành theo mã HS, tức là trước thông quan.
Chung cho tất cả các bộ ngành chỉ khoảng một tờ giấy.
Nhưng đến nay, mỗi bộ ngành có một danh sách riêng với độ dài gấp nhiều lần.
Cái danh mục hàng hóa mà kiểm tra chuyên ngành nó quá nhiều.
Và danh mục này thì hiện nay đang do các bộ tự ban hành, tự rà soát, tự sửa đổi.
Và với cách đó thì thông thường là nó cứ dài ra, nó nhiều lên chứ nó không ngắn lại.
Thứ hai là các cái thủ tục về kiểm tra chuyên ngành nhìn chung là phức tạp.
Và thậm chí nó chồng chéo nhau.
Thứ ba là có sự chồng chéo trong quản lý nhà nước.
Ví dụ một sản phẩm.
Thì do 2, 3, thậm chí 4 bộ cùng quản lý.
Cùng với đó, các doanh nghiệp cũng phản ánh tình trạng quy định máy móc trong việc kiểm tra chuyên ngành.
Gây khó khăn và tốn kém cho doanh nghiệp.
Các cái cơ quan kiểm định được Bộ Công Thương ủy quyền và chỉ định.
Thì tôi nghĩ rằng tất cả cơ quan này phải đầy đủ năng lực mới được chỉ định, đúng không nào?
Nhưng mà đây là quy định là phải cùng một cơ quan.
Như vậy có nghĩa là bản thân các cơ quan được chỉ định.
Được ủy quyền như vậy.
Kết quả kiểm tra không giống nhau hay sao?
Mà lại phải cùng cái cơ quan.
Mà trong khi đó có chúng ta hiện biết là.
Các doanh nghiệp nhập khẩu từ rất nhiều những cửa khẩu khác nhau.
Mà bây giờ chúng ta lại phải cùng cơ quan.
Ví dụ muốn mà để kiểm tra giảm thì lại phải đưa đến tận cái nơi mà mình đã kiểm tra những lần trước để kiểm tra.
Có phải mất thời gian không? Có phải gây khó doanh nghiệp không?
Và nếu như trong năm 2018, nhiều bộ ngành đã cắt giảm điều kiện kiểm tra chuyên ngành.
Thì tới đầu năm 2019, tiến độ này đang có dấu hiệu chững lại.
Theo báo cáo tổng hợp của Bộ Kế hoạch và Đầu tư gửi Chính phủ.
Trong quý 1 năm 2019, chưa có một văn bản quản lý kiểm tra chuyên ngành mới nào được ban hành.
Chỉ có một số văn bản được ban hành từ trước có hiệu lực thi hành trong quý này.
Nghĩa là phần lớn nỗi ám ảnh của doanh nghiệp với nhiều thủ tục kiểm tra chuyên ngành vẫn còn nguyên.
Đi cùng với đó là gánh nặng thời gian và chi phí cho doanh nghiệp.
Doanh nghiệp để có được cái giấy phép hay có được các cái quy định về hợp chuẩn vân vân.
Thì những cái thủ tục đó còn rất là phiền hà.
Các cái quy chuẩn tiêu chuẩn nó thuộc về chức năng của nhiều bộ ngành.
Thì ở đây cần có một cái sự phối hợp của các bộ ngành thì chúng ta mới giảm thiểu được những cái gánh nặng này.
Chính phủ đã yêu cầu đẩy mạnh cắt giảm kiểm tra chuyên ngành.
Trong khi doanh nghiệp chỉ ra những khó khăn mới trong những văn bản mới.
Nhưng với việc các bộ ngành chậm.

Chuyên gia cho rằng.
Yêu cầu phải giả soát, cắt giảm thực chất 50% số mặt hàng thuộc danh mục hàng hóa kiểm tra chuyên ngành.
Trước tháng 6 năm 2019 rất khó hoàn thành.
Trong khi đó, trên bảng xếp hạng môi trường kinh doanh Doing Business 2019.
Do Ngân hàng Thế giới công bố.
Việt Nam chỉ còn đứng thứ 100 trên 190 nền kinh tế được xếp hạng về chỉ số giao dịch thương mại qua biên giới.
giảm so với thứ hạng chín mươi bốn và chín mươi ba của hai lần xếp hạng trước đó

Thưa quý vị và các bạn.
Không thể phủ nhận những nỗ lực của chính phủ và các bộ ngành trong việc cải thiện môi trường kinh doanh trong thời gian qua.
Tuy nhiên, riêng với công tác kiểm tra chuyên ngành.
Đã xuất hiện những quy định không thực sự đem lại lợi ích cho doanh nghiệp.
Cùng với đó là tình trạng quản lý, kiểm tra chồng chéo vẫn đang tiếp diễn với nhiều mặt hàng, nhiều mã hàng.
Điều này không chỉ làm mất đi lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp Việt trên thương trường quốc tế.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới môi trường kinh doanh ngay tại Việt Nam.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Địa chỉ email donghanhcungdoanhnghiệp@gmail.com, số điện thoại 0244.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần, phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi chương trình trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.